Thưa quý vị, hôm nay đoàn công tác do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương dẫn đầu đã tới thăm và chúc Tết.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Điện Biên.
Năm qua, Công an tỉnh luôn phát huy vai trò nòng cốt, tham mưu có hiệu quả cho lãnh đạo.
Bộ Công an và lãnh đạo tỉnh, giải quyết kịp thời các vụ việc phức tạp mới phát sinh.
Làm ổn định tình hình, không để đột xuất bất ngờ.
Đặc biệt, đấu tranh có hiệu quả với các tổ chức, các nhóm đối tượng lợi dụng tôn giáo.
Dân tộc, xâm phạm an ninh quốc gia, tập trung chấn áp các loại tội phạm.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Biểu dương và đánh giá cao những kết quả thành tích trong công tác bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội mà cán bộ chiến sĩ công an tỉnh đã đạt được trong năm hai nghìn hai mươi ba.
Đồng thời đồng chí cũng nhấn mạnh, trong thời gian tới, Công an Điện Biên cần tập trung làm tốt công tác.
Nắm, phân tích, dự báo tình hình, chủ động đấu tranh, phòng chống có hiệu quả với các âm mưu.
Thủ đoạn hoạt động của các thế lực thù địch và phần tử xấu, tăng cường các biện pháp nghiệp vụ cơ bản.
Đấu tranh mạnh với các loại tội phạm về hình sự, kinh tế, ma túy, tham mưu tốt cho cấp ủy chính quyền.
Huy động sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị, xây dựng thế trận an ninh nhân dân và thế trận lòng dân vững chắc.
Chủ động chuẩn bị các phương án, kế hoạch bảo vệ an toàn tuyệt đối Đại hội Đảng các cấp.
Các sự kiện chính trị quan trọng diễn ra tại địa phương.
Đồng chí cũng chúc cán bộ chiến sĩ công an Điện Biên luôn khắc phục mọi khó khăn.
Cố gắng phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Bảo đảm an ninh trật tự để nhân dân vui xuân đón Tết trong bình yên.
Trước đó, đồng chí Phạm Minh Chính cùng các thành viên trong đoàn công tác đã đến dâng hương.
Tại nhà lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh của Công an tỉnh Điện Biên.
Sáng nay, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đến thăm và chúc Tết.
Tại Ban bảo vệ dân phố phường Kim Mã, quận Ba Đình và công an xã Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Trong nhiều năm qua, luôn được sự quan tâm của Đảng ủy và chính quyền địa phương.
Sự hướng dẫn của công an quận Ba Đình nên lực lượng bảo vệ dân phố phường Kim Mã.
Thường xuyên được tập huấn về nghiệp vụ, kiện toàn về mặt tổ chức.
Đặc biệt năm 2019, Ban bảo vệ dân phố phường Kim Mã vinh dự được nhận danh hiệu.
Lá cờ đầu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận.
Biểu dương và chúc mừng những kết quả thành tích của lực lượng bảo vệ dân phố phường Kim Mã.
Đã đạt được trong năm 2019 và những năm trước đây.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Ban Bảo vệ dân phố phường Kim Mã tiếp tục phát huy thành tích đạt được.
Phối hợp có hiệu quả với các ban ngành đoàn thể, giải quyết tốt những vấn đề phức tạp.
Ngay từ cơ sở, đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, đồng chí Thứ trưởng gửi lời chúc tốt đẹp và tặng quà.
Của Bộ Công an cho Ban Bảo vệ dân phố phường Kim Mã, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đến thăm và chúc Tết cán bộ chiến sĩ công an xã Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã ghi nhận, biểu dương những kết quả thành tích mà Công an thành phố Hà Nội.
Nói chung, công an xã Ngọc Hồi nói riêng đã đạt được trong thời gian qua, nhất là trong việc triển khai.
Lực lượng công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã tại địa bàn cơ sở.
Đối với công an xã Ngọc Hồi, ngay từ khi ra mắt đã nhanh chóng ổn định tổ chức, tập trung nắm tình hình.
Chủ động tham mưu với cấp ủy, chính quyền xã giải quyết các việc, hiện tượng mới phát sinh ngay từ cơ sở.
Không để diễn biến phức tạp, không để trở thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và công tác quản lý nhà nước trên các lĩnh vực về trật tự xã hội.
Trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy đã được quan tâm thực hiện một cách nghiêm túc.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, năm 2020 là năm đặc biệt có ý nghĩa quan trọng.
Đề nghị Công an thành phố Hà Nội, Công an huyện Thanh Trì, trong đó có Công an xã Ngọc Hồi.
Tiếp tục thực hiện tốt chỉ đạo của cấp trên, triển khai các phương án bảo đảm an toàn Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020.
Phục vụ nhân dân trên địa bàn vui xuân đón Tết, thực hiện nghiêm chế độ trực ban, nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Khắc phục khó khăn, thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ngay tại cơ sở, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Chiều ngày 22 tháng 1, Công an tỉnh Quảng Ninh đến thăm hỏi, chia buồn động viên và trao số tiền 600 triệu đồng.
Cho gia đình ba liệt sĩ công an nhân dân hy sinh khi làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội vào ngày 9 tháng 1.
Công an tỉnh Quảng Ninh chia buồn sâu sắc đến thân nhân các liệt sĩ. Sự dũng cảm hy sinh quên mình của Đại tá Nguyễn Huy Thịnh.
Đại úy Phạm Công Huy và Thượng úy Dương Đức Hoàng Quân đã để lại niềm tiếc thương vô hạn đối với các đồng chí, đồng đội cả nước.
Và toàn thể cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Quảng Ninh, là tấm gương sáng, là động lực để cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Quảng Ninh học tập.
Noi theo, phấn đấu hơn nữa để hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân tin tưởng giao phó.
Công an tỉnh Quảng Ninh trao số tiền 600 triệu đồng cho gia đình ba cán bộ chiến sĩ đã hy sinh tại Đồng Tâm, mỗi gia đình 200 triệu đồng.
Số tiền được quyên góp từ một ngày lương của toàn thể cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ninh.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ tham gia chữa cháy và giải cứu các nạn nhân trong vụ cháy tòa nhà dầu khí Thanh Hóa.
Ba chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhường mặt nạ chống độc cho nạn nhân nên bị ngạt khí phải đưa đi cấp cứu.
Trong nguy nan đứng giữa sự sống và cái chết, các anh đã lựa chọn dành sự hiểm nguy về mình để đảm bảo an toàn cho người dân.
Một tuần.
Sau vụ cháy kinh hoàng tại tòa nhà dầu khí Thanh Hóa, chị Phùng Thị Lê Hoàn, một trong những nạn nhân của vụ cháy.
Vẫn đang phải điều trị tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa.
Mặc dù đã qua giai đoạn nguy hiểm, nhưng chị vẫn chưa thể nào quên khung cảnh hoảng loạn khi ngọn lửa bùng lên và nhanh chóng bao trùm toàn bộ tầng 3 của tòa nhà.
Chị và những người thân trong gia đình càng không thể nào quên hình ảnh người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy trẻ măng.
Trong giây phút nguy nan đã nhường chiếc mặt nạ chống độc cho chị, cứu chị thoát chết do ngạt khí.
Đến cái thời điểm này thì con gái của tôi đã sức khỏe đã hồi phục, được ngồi lên và tự ăn được rồi.
Nếu là cũng là nhờ cái công ơn, cái công của chiến sĩ đã cứu hộ, đã cứu cho con tôi thoát chết.
Nên là gia đình chúng tôi rất chi là cảm ơn.
Giữa sự sống và cái chết thì tôi không còn suy nghĩ trong đầu nữa.
Thì biết là mình đang còn thở được thì mình khí mình đang còn.
Thì tôi đã sẵn sàng tôi tháo cái mặt nạ phòng độc của tôi ra để nhường cho nạn nhân.
Cho nạn nhân thở để có thể duy trì được sự sống của nạn nhân.
Vụ cháy tòa nhà dầu khí Thanh Hóa đã làm 2 người thiệt mạng, 13 người bị thương.
Điều đáng nói là nếu các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy không nhường mặt nạ chống độc cho các nạn nhân.
Chắc chắn số người tử vong sẽ lớn hơn.
Sự anh dũng, tinh thần quả cảm.
Sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy là vậy.
Nhưng với những người chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đó là nhiệm vụ, là niềm vinh dự tự hào.
Hình ảnh các đồng chí đã nhường bình khí của mình ở trong đám cháy.
Để giúp các nạn nhân mà thoát ra ngoài trong vụ cháy tòa nhà dầu khí.
Thì cái đấy là một tấm gương sáng để cho cán bộ cũng như chiến sĩ.
Của bên cảnh sát phòng cháy chữa cháy noi gương và học tập.
Xông pha vào những nơi nguy hiểm nhất để cứu giúp, bảo toàn tính mạng.
Cho những nạn nhân đang gặp nguy hiểm.
Chính là nhiệm vụ của các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Sự xả thân trong khi làm nhiệm vụ của các anh.
Đã và đang tô đậm hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Để lan tỏa cái việc này thì công an tỉnh đã phát động.
Một cái đợt thi đua. Trong.

Là học tập cái gương anh dũng.
Và học tập cái ý thức sẵn sàng hy sinh.
Vì nhân dân của ba đồng chí cán bộ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy vừa qua.
Ngay hôm sau khi dập tắt đám cháy.
Tại tòa nhà dầu khí Thanh Hóa.
Những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Thanh Hóa.
Lại hối hả bắt tay vào triển khai các phương án diễn tập.
Nhằm nâng cao kỹ năng nghiệp vụ.
Đồng thời phân công lực lượng xuống các địa bàn dân cư.
Để tuyên truyền về công tác phòng cháy chữa cháy.
Bởi Tết Nguyên đán đã cận kề.
Cũng là khoảng thời gian cao điểm.
Về nguy cơ xảy ra cháy nổ. Thưa quý vị, khu vực Đông Nam Á hiện đang chứng kiến sự can dự và tranh đua ngày càng mạnh mẽ của các nước lớn trên thế giới, trong đó có.
mà còn đặc biệt quan trọng đối với
Mà còn đặc biệt quan trọng đối với mối quan hệ đối tác giữa ASEAN.
Và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việc hiểu rõ mối quan hệ này sẽ là một công cụ.
Hữu hiệu giúp Việt Nam thực hiện tốt.
Không chỉ cương vị ủy viên không thường trực.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Xứng đáng với sự tín nhiệm cao của cộng đồng quốc tế.
Mà còn hoàn thành nhiệm vụ.
Chủ tịch luân phiên của ASEAN.
Xuất phát từ tầm quan trọng.
Của quan hệ đối tác giữa Liên Hợp Quốc nói chung.
Và Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nói riêng.
Với các tổ chức khu vực.
Việt Nam đã coi quan hệ giữa Liên Hợp Quốc và ASEAN.
Là một trong bảy ưu tiên.
Tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.

2020-2021. Chúng ta cùng lúc vừa là chủ tịch.
Của Hội đồng Bảo an trong tháng 1.
Và cùng với lại là chủ tịch.
Bắt đầu chủ tịch của ASEAN.
Thì chúng ta đề xuất ra một cái sáng kiến.
Là tổ chức thông tin.
Với Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, đây là lần đầu tiên.
Đại hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Có cái việc tăng cường cái quan hệ của ASEAN.
Với Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Vì chúng ta có là chủ tịch của ASEAN.
Trong năm nay.
Nên chúng ta đề xuất được vấn đề này.
Và như vậy sẽ nâng được cái vai.
Cùng lúc là nâng được cao được cái vai trò.
Hình ảnh của ASEAN tại Liên Hợp Quốc.
Việc lựa chọn vấn đề này đáp ứng.
Nguyện vọng của cộng đồng quốc tế.
Đồng thời làm nổi bật vai trò của Việt Nam.
Là cầu nối giữa Liên Hợp Quốc và ASEAN.
Đây là cơ hội hết sức quan trọng.
Để Việt Nam thể hiện năng lực.
Và chủ động tích cực cùng bạn bè quốc tế.
Khơi dậy tinh thần đa phương và hợp tác quốc tế.
Với hai vai trò cùng một lúc.
Thì công việc nó độ.
Nhiều hơn rất là nhiều.
Cái tính phức tạp của nó cũng nhiều hơn rất là nhiều.
Nhưng mà nó cũng có những cái thuận lợi.
Vì hai cái vai trò này nó mang.
Tính bổ trợ cho nhau.
Chúng ta là chủ tịch ASEAN.
Thì các công việc của ASEAN rồi là.
Bản thân các nước ASEAN cũng là thành viên của Liên Hợp Quốc.
Cũng phải thực hiện những cái nhiệm vụ của Liên Hợp Quốc.
Cũng phải thực hiện các nghị quyết của Liên Hợp Quốc.
Và cũng có cái tiếng nói.
Cũng có vai trò đóng góp vào trong các công việc của Liên Hợp Quốc.
Thế thì với tư cách là.
Chủ tịch ASEAN chúng ta có thể tập hợp được.
Những cái tiếng nói đó và có thể cái.
Trọng lượng tiếng nói của Việt Nam ở tại.
Hội đồng Bảo an nó cũng sẽ mạnh hơn.
Thế và ngược lại, những cái chương trình.
Của Liên Hợp Quốc, những cái kế hoạch.
Của Liên Hợp Quốc sẽ được ASEAN.
Triển khai tốt hơn.
Những cái kế hoạch của ASEAN nó sẽ đồng bộ hơn.
Với những cái mục tiêu, những kế hoạch của Liên Hợp.